Sở Giao thông Vận tải vừa kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét chỉ đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Sớm rà soát thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn đầu tư công trung hạn.
Trong đó, cần ưu tiên 7 dự án giao thông trọng điểm đã được Sở tham mưu báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Trình Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua chủ trương đầu tư dự án.
Các dự án ưu tiên đầu tư xây dựng nhằm giải quyết tình trạng kẹt xe trên các tuyến đường.
Có mật độ xe lưu thông rất cao, bao gồm dự án xây dựng đường vành đai 2, đoạn 1 và đoạn 2.
Dự án xây dựng cao tốc tp hcm Một Bài, dự án mở rộng quốc lộ 50.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 22, đoạn từ nút giao thông An Sương đến đường Nguyễn Văn Bứa.
Dự án xây dựng cầu N2, N4 ở khu đô thị mới Thủ Thiêm và dự án xây dựng cầu đường Nguyễn Khoái.